Thông tin mới nhất từ Bộ Y tế cho biết, đến nay Việt Nam đã ghi nhận gần 97.000 bệnh nhân COVID-19 được chữa khỏi.
Hơn 13,7 triệu liều vaccine đã tiêm chủng.
Riêng Hà Nội, trưa ngày hôm nay 15 tháng 8, thủ đô ghi nhận thêm 27 ca mắc mới, trong đó có 7 ca ghi nhận tại cộng đồng.
Như vậy là trong 18 giờ qua, Hà Nội có 35 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 9 ca tại cộng đồng.
Phát biểu tại lễ phát động phát huy sức mạnh toàn dân tham gia phòng chống dịch COVID-19.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết tình hình dịch bệnh đang diễn biến hết sức phức tạp.
Các tỉnh xung quanh thành phố có số ca nhiễm mới tăng nhanh những ngày gần đây.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thì số ca nhiễm của thành phố vẫn còn cao, công tác tiếp nhận điều trị có lúc có nơi chưa đáp ứng kịp.
Do đó, việc kiểm soát dịch bệnh trước ngày 15 tháng 9 như nghị quyết 86 của chính phủ đặt ra cho thành phố Hồ Chí Minh nhiều thách thức.
Thành phố sẽ ưu tiên tối đa công tác phòng chống dịch, đặt sức khỏe.
Tính mạng của người dân lên trên hết, trước hết.
Vì vậy sẽ phải kéo dài thời gian giãn cách xã hội thêm một tháng nữa để tập trung khống chế nguồn lây nhiễm.
Đưa số ca nhiễm về mức thấp nhất, đưa số ca bệnh về dưới công suất điều trị của hệ thống y tế.
Để không chế được dịch bệnh, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh kêu gọi cán bộ chiến sĩ, đồng bào thành phố.
Tiếp tục đồng lòng, chung sức, phát huy vai trò to lớn của nhân dân trong phòng chống dịch.
Sau 3 tuần thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính.
Phủ, lực lượng chức năng thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã xử phạt 686 trường hợp vi phạm.
Các quy định về phòng chống dịch COVID-19, thu nộp ngân sách hơn 1,2 tỷ đồng.
Những trường hợp bị xử phạt chủ yếu ở các lỗi như ra đường không đeo khẩu trang, ra ngoài trong trường hợp.
Không cần thiết, tụ tập đông người, không chấp hành hiệu lệnh dừng phương tiện kiểm tra tại các chốt kiểm soát.
Phòng chống dịch. Thành phố Buôn Ma Thuột thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị 16 từ ngày 24 tháng 7.
Khi trên địa bàn xuất hiện chùm ca lây nhiễm.
Cộng đồng lớn, số ca nhiễm tăng nhanh. Đến hết ngày 14 tháng 8, kết thúc cách ly xã hội.
Chùm lây nhiễm trong cộng đồng ở thành phố đã được kiểm soát. Tuy nhiên, để đẩy lùi dịch COVID-19.
Sớm đưa nhịp sống trở lại bình thường, thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục thực hiện chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Cho đến khi có thông báo mới. Như vậy, trong đợt COVID-19 bùng phát lần thứ tư này.
Thành phố Buôn Ma Thuột ghi nhận 69 ca mắc, trong đó có 12 ca đã được xuất viện.
Công an phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai hôm nay cho biết đã lập biên bản xử phạt 3 trường hợp.
Trong một gia đình vì có hành vi có lời nói lăng mạ, xúc phạm danh dự nhân phẩm người thi hành công vụ.
Và vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Ba thành viên trong một gia đình gồm Tô Vĩnh Huế, Lê Thị Hương và Tô Thị Quỳnh cùng ngụ tại khu phố.
3 phường Trảng Dài. Tổng mức xử phạt cho ba người là 22 triệu đồng. Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 8.
Lực lượng phòng chống COVID-19 phường Trảng Giài trong lúc tuần tra địa bàn đã phát hiện ba người nói trên.
Đang bán trái cây tại khu vực gần ngã tư Quang Thắng thuộc khu phố 3 phường Trảng Dài.
Khi lực lượng yêu cầu kiểm tra giấy tờ để lập biên bản xử phạt hành chính.
Thì cả ba liên tục chửi bới lực lượng kiểm tra. Vụ việc được người dân dùng điện thoại ghi lại bằng clip.
Rồi đưa lên mạng xã hội.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Sáng nay, tổ tuần tra kiểm soát công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bắt khẩn cấp Nguyễn Thị Cẩm Trí, 32.
Tuổi, quê An Giang và Đỗ Hữu Toàn, 31 tuổi, ngụ thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Để điều tra về hành vi vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó tiến hành kiểm tra Đỗ Hữu Toàn và Nguyễn Thị Cẩm Trí cùng đi xe máy.
Lưu thông từ hướng thành phố Đồng Xoài đi thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng công an phát hiện trên xe có ba bịch ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Và hàng trăm viên nén màu xanh nghi là ma túy được ngụy trang đặt trong bịch cà phê.
Chỉ vì một đối tượng trong nhóm bị nhìn đều khi đang bốc đầu xe ngoài đường.
Mới đây một nhóm đối tượng gồm 19 thanh niên đã mang theo nhiều vũ khí.
để gây chiến tại khu vực sân vận động Mỹ Đình, Hà Nội.
Rất may vụ việc đã được lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội kịp thời ngăn chặn.
Nhóm thanh niên này mới chỉ từ 15 đến.

Di chuyển bằng xe máy với tốc độ cao qua nhiều tuyến phố để thị uy trước khi đến điểm hẹn giao chiến.
Tuy nhiên, thấy không cân sức, nhóm thanh niên còn lại đã bỏ chạy.
Nhóm còn lại không tìm được đối thủ giao chiến nên đã đuổi đánh cả những người đi đường.
Dù không hề có mâu thuẫn gì.
Hiện 15 đối tượng đã bị tạm giữ tại công an quận Bắc Tử Liêm.
Bốn đối tượng còn lại đang bị lực lượng cảnh sát hình sự truy bắt.
cũng vẫn là tình trạng
Cũng vẫn là tình trạng thanh thiếu niên tụ tập gây rối trật tự công cộng.
Một vụ việc khác xảy ra ở Quảng Ngãi cũng vừa được công an thành phố Quảng Ngãi kịp thời phát hiện xử lý.
Tám đối tượng đã bị khởi tố hình sự về hành vi cố ý gây thương tích.
Bên cạnh việc xử lý nghiêm minh của cơ quan chức năng, phụ huynh và người thân.
Cần phải có biện pháp giáo dục, răn đe con em mình chặt chẽ hơn nữa.
Tám đối tượng này đã bị công an tp Quảng Ngãi khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào chiều ngày 18 tháng 4 năm 2021, anh Đinh Quang Huy, sinh năm 2005.
Trú tại xã Tịnh Thọ, huyện Sơn Tịnh, đang chụp hình thuộc khu vực dự án Ancora.
Thuộc xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi, thì Nguyễn Phúc Trường sinh năm 2004.
chú tại xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, lôi kéo 15 đồng bọn có trang bị hung khí nóng.
Đến chém Huy nhiều nhát gây thương tích nặng.
Nguyên nhân là trước đó Huy và Trường có mâu thuẫn với nhau.
Đập đầu xe xong rồi cái nhỏ cái một đốm Dương Quốc Huy chỉ là một đốm đi trong Dương Quốc Huy chỉ Dương Quốc Huy là nhỏ bay chạy vô chiếm đầu tiên.
Vào cánh tay và Đôn chém ngang vào nguy hiểm, Tân chém vào mông và chân, hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Đang nói việc lôi kéo đồng bọn đi gây án, Trường còn lôi kéo các em ruột của mình.
Ở tuổi vị thành niên sa ngã vào con đường phạm tội.
Qua vụ án cho thấy, một số phụ huynh còn buông lỏng trong việc quản lý, giáo dục con em của mình.
Thì tôi xin lỗi, đứng xin lỗi cho hai đứa con.
Với tất cả mấy đứa cháu bây giờ nó ra đường ở nhà thì nó không như vậy.
Mà giờ ra đường bạn bè thì trước mắt bây giờ tôi đứng ra tôi xin lỗi chứ tôi cũng không biết nói gì hơn nữa.
Thời gian qua, Công an tp Quảng Ngãi và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh đã chủ động nắm tình hình.
Ngăn chặn trên hàng chục nhóm thanh thiếu niên mang hung khí nóng đi gây án và đua xe trái phép.
Hầu hết nguyên nhân của các vụ án đều có mâu thuẫn nhỏ giữa một số cá nhân.
Nhưng với cách sống buông thả, đua đòi, muốn thể hiện bản lĩnh cá nhân.
Nên nhiều thanh thiếu niên đã bị lôi kéo dẫn đến hành vi vi phạm pháp luật.
Tuổi trẻ nông nổi, thiếu suy nghĩ, thích thể hiện.
Thanh thiếu niên mà vi phạm pháp luật thì thứ nhất là một số thanh niên là cái việc quản lý của gia đình.
Cái thứ hai nữa là cái mặt trái của xã hội tác động vào cái ý thức của thanh niên bây giờ.
Thường đua đòi và.
Tập làm người lớn và tập thể hiện cái tính cách cá nhân của mình.
Muốn thể hiện để cho người khác thấy rằng là mình đây là có vẻ là đàn anh đàn chị.
Công an thành phố Quảng Ngãi đã xử lý rất là nhiều đối tượng từ qua quá trình trinh sát rồi qua quá trình quản lý đối tượng.
Ngoài các biện pháp ngăn chặn xử lý của lực lượng chức năng, đòi hỏi mỗi phụ huynh hoặc người thân.
Cần có biện pháp quản lý, giáo dục con em của mình chặt chẽ hơn nữa.
Việc quan tâm nhắc nhở giáo dục phải thực.
Thường xuyên liên tục.
Có như vậy mới hạn chế tối đa việc con em của mình vi phạm pháp luật.
Theo thống kê của Bộ Y tế thì cho đến nay Việt Nam đã ghi nhận 265.464 ca COVID-19.
Gần 97.000 bệnh nhân COVID-19 đã được chữa khỏi.
Hơn 13,7 triệu liều vaccine đã tiêm chủng.
Chính phủ cũng vừa đồng ý mua bổ sung gần 20 triệu liều vaccine Pfizer.
Bộ Y tế khẩn trương tổ chức thực hiện việc mua vaccine phòng COVID-19 BNT162 của Pfizer.
Để sớm có vaccine.
Sớm nhất, nhiều nhất có thể đáp ứng được yêu cầu phòng chống dịch.
Bảo đảm chất lượng hiệu quả, chống mọi tiêu cực trong quá trình mua và sử dụng vaccine.
Để đảm bảo giữ vững hiệu quả phòng chống dịch bệnh.
Rất nhiều tỉnh thành phía Nam, trong đó có Bạc Liêu, Vĩnh Long, Bến Tre, Đồng Tháp và thành phố Cần Thơ.
Sẽ thực hiện giãn cách xã hội thêm từ 7 cho đến 17 ngày vì tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Chủ tịch UBND tỉnh Bạc Liêu cho biết là địa phương sẽ áp dụng chỉ thị 16 của Thủ tướng thêm.
Bảy ngày tính từ ngày 16 tháng 8.
Sau một tuần tiếp tục giãn cách, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bạc Liêu.
Sẽ đánh giá tình hình để có những phương án giãn cách phù hợp.
Tại Vĩnh Long, địa phương chưa có quyết định cụ thể nhưng ít nhất phải áp dụng chỉ thị 16 thêm 10 ngày.
Tức là cho đến hết ngày 25 tháng 8.
Hết thời gian trên, tỉnh Vĩnh Long đánh giá nguy cơ dịch bệnh để xem xét việc nới lỏng giãn cách.
Tại Bến Tre cũng sẽ kéo dài chỉ thị 16 thêm 2 tuần từ ngày 16 tháng 8.
Còn Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp áp dụng biện pháp giãn cách đến hết ngày 25 tháng 8.
Trong thời gian kéo dài chỉ thị 16, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp yêu cầu các sở ngành địa phương.
Khẩn trương thực hiện giải pháp cấp bách cho mục tiêu sớm kiểm soát dịch bệnh trước ngày 25 tháng 8.
Tại Cần Thơ, Sở Y tế đề nghị thành phố giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 thêm 10 ngày.
Kể từ giờ ngày 16 cho đến 24 h ngày 25 tháng 8.
Trong ngày bắt đầu từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 8.
Ngành y tế tiếp tục triển khai xét nghiệm.
Cộng đồng đợt 4 tại các xã, phường, thị trấn thuộc 9 quận huyện có nguy cơ cao và rất cao.
Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết là đã làm rõ nội dung video có cách ly y tế gây bất bình dư luận.
Xảy ra tại chốt kiểm dịch số 1 tỉnh Lâm Đồng trên quốc lộ 20 đoạn qua huyện Đạ Huoai.
Công an tỉnh Lâm Đồng cũng đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính người đàn ông 32 tuổi.
Trú tại phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc, là quản trị của trang fanpage Người Lâm Đồng.
Về hành vi đã cung cấp thông tin sai sự thật liên quan.
Tiến hành xác minh, công an tỉnh Lâm Đồng kết luận video này là ghi hình đúng thực tế.
Nhưng chỉ có một phần diễn biến của vụ việc, không phản ánh đầy đủ toàn bộ quá trình.
Nên không đảm bảo sự khách quan và phản ánh đúng bản chất của sự việc.
Người quản trị của trang Người Lâm Đồng đã tự ý đăng tải video mà không có sự đồng ý của người quay.
với vi phạm trên người đàn ông này đã bị xử phạt vi phạm hành chính số tiền bảy triệu năm trăm linh nghìn đồng

Có thể thấy hiện nay trên mạng xã hội vẫn chưa chấm dứt hành vi đăng tải những thông tin sai sự thật.
Thông tin chưa được kiểm chứng về dịch bệnh gây hoang mang trong dư luận.
Nếu như không xử lý kịp thời sẽ dễ phát sinh điểm nóng ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Và gây khó khăn cho công tác phòng chống dịch bệnh của cả nước.
Xác định được điều này, cùng với nhiều địa phương khác trên cả nước thì lực lượng công an tỉnh Đồng Tháp.
Một mặt tập trung chống dịch và mặt khác nhanh chóng vào cuộc mạnh tay xử lý các thông tin xấu độc, sai sự thật trên mạng xã hội.
Thời gian qua, tình trạng phát tán tin giả, tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh Covid.
Và công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín có dấu hiệu gia tăng trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Từ đầu năm đến nay, công an toàn tỉnh đã phát hiện 112 trường hợp sử dụng tài khoản mạng xã hội để đăng tải.
Chia sẻ nội dung sai sự thật về tình trạng sức khỏe, đời tư cá nhân của những người có liên quan đến các ca nhiễm.
Nghi nhiễm và truy vết, về hiệu quả của các loại vaccine covid mười chín.
Xuyên tạc về các biện pháp phòng chống dịch bệnh của chính phủ và địa phương nhằm mục đích giật tít, câu like, câu view.
Bản thân tôi thì nếu thấy những tin này thì tôi phải xem xét kỹ lưỡng, nhất là nguồn. Thứ hai là những thông tin đó có được xác nhận bởi những báo đài uy tín. Nếu thấy những bài đăng bài viết sai sự thật thì chúng tôi không nên chia sẻ, báo ngay chính quyền và các cấp các ngành có thẩm quyền để xử lý. Tại thành phố Sa Đéc, trong khi lực lượng chức năng đang căng mình chống dịch và đẩy nhanh tiến độ tiêm ngừa vaccine COVID-19.
Thì đối tượng Phan Thị Nhã Phương và Nguyễn Phúc Nghi cùng chú tại địa phương lại sử dụng mạng xã hội Facebook cá nhân.
Để đăng tải thông tin sai sự thật về chiến dịch tiêm vaccine phòng chống dịch bệnh của chính phủ.
Gây ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng chức năng và đội ngũ của cán bộ làm công tác phòng chống dịch bệnh.
Hai đối tượng này đã bị lực lượng chức năng xử phạt hành chính với tổng số tiền là 10 triệu đồng.
Về hành vi cung cấp nội dung sai sự thật trên mạng xã hội.
Thành phố Hồng Ngự là vùng xanh, vùng trước dịch bệnh của tỉnh Đồng Tháp.
Thế nhưng vào ngày 10 tháng 7 năm 2021, đối tượng Đinh Thị Bé Trang, chú phường An Thạnh.
Đã sử dụng mạng xã hội đăng tải thông tin cho rằng trong ngày địa phương này đã có ca dương tính với SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Đây là tin hoàn toàn bịa đặt, không chỉ gây nhiễu loạn thông tin mà còn tạo nên tâm lý lo lắng, hoang mang trong dư luận nhân dân.
Lực lượng an ninh mạng đã chủ động.
Tích cực tổ chức công tác nắm tình hình trên không gian mạng, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật.
Tích cực tham mưu ban giám đốc công an tỉnh, đề xuất lãnh đạo tỉnh ủy, ủy ban nhân dân tỉnh.
Thường xuyên chỉ đạo phát huy vai trò của hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Cùng chung tay tuyên truyền, đấu tranh phản bác lại những thông tin xấu độc, sai sự thật.
Gây hoang mang trong dư luận nhân dân tại địa phương.
Lấy cái đẹp, dẹp cái xấu, lấy cái tích cực để đẩy lùi tiêu cực trên mạng xã hội.
Trong thời điểm tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Nếu người dùng mạng xã hội không thận trọng xem xét thông tin sẽ rất dễ bị kích động.
Dẫn đến những hành động thiếu suy nghĩ như like, chia sẻ, bình luận tiêu cực.
Làm ảnh hưởng đến bản thân, xã hội và đất nước.
Do đó, mỗi người khi tham gia mạng xã hội cần kiểm chứng cơ sở nguồn thông tin để cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Hơn lúc nào hết, chúng ta hãy sử dụng mạng xã hội có trách nhiệm và loại bỏ tin rác trên không gian mạng.
Góp phần làm cho môi trường xã hội ngày càng văn minh, hiện đại hơn.
Bên cạnh các hành vi đăng tải sai sự thật về dịch bệnh.
Các vụ việc chống đối vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh cũng được liên tiếp xử lý tại nhiều địa phương.
Hôm nay, Công an phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đã lập biên bản xử phạt 3 trường hợp trong một gia đình.
Vì đã có hành vi có những lời nói lăng mạ, xúc phạm danh dự nhân phẩm người thi hành công vụ và vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Ba thành viên trong một gia đình gồm Tô Vĩnh Huế, Lê Thị Hương và Tô Thị Quỳnh cùng ngụ tại khu phố 3 phường Trảng Giài.
Tổng mức xử phạt cho ba người là 22 triệu đồng.
Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 8, lực lượng phòng chống COVID-19 phường Trảng Dài trong lúc tuần tra trên địa bàn.
Phát hiện ba người trên đang bán hàng tại khu vực gần ngã tư Quang Thắng thuộc khu phố 3 phường Trảng Giài.
Và khi lực lượng yêu cầu kiểm tra giấy tờ để lập biên bản xử phạt hành chính thì cả ba đã liên tục chửi bới lực lượng kiểm tra.
Vụ việc được người dân dùng điện thoại ghi lại bằng clip rồi đưa lên mạng xã hội.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành kết luận điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội và các đơn vị liên quan, đồng thời chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đề nghị truy tố các bị can Nguyễn Đức Trung, nguyên Chủ tịch UBND tp Hà Nội, Võ Tiến Hùng, nguyên Tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thoát nước Hà Nội và Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Arctic.
Cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Kết luận điều tra của Bộ Công an xác định ông Nguyễn Đức Trung đã lợi dụng chức vụ quyền hạn để chỉ đạo lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thoát nước Hà Nội mua chế phẩm Redoxy 3C từ công ty Arctic là công ty gia đình của ông Trung với mức giá cao hơn mua từ nhà sản xuất.
Được hưởng khoản lợi nhuận gộp không chính đáng số tiền hơn 36 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra đánh giá hành vi của bị can Nguyễn Đức Trung ngoài việc gây thiệt hại cho Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội để vụ lợi cho công ty gia đình.
Còn ảnh hưởng đến hoạt động đúng đắn của tổ chức cá nhân, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín, hình ảnh của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, của người đứng đầu thành phố Hà Nội.
Vì vậy, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị các cơ quan truy tố, xét xử, xem xét xác định các tình tiết tăng nặng.
Theo quy định của pháp luật đối với bị can Nguyễn Đức Trung trong quá trình truy tố xét xử.
Trong khi đó, Công an tp Thủ Đức đang tạm giữ Phan Phi Toàn sinh năm 1988, trú tại quận Tân Bình để điều tra về hành vi giả danh công an.
Toàn là chủ tài khoản Facebook không tên đã đăng tải bài viết với lời lẽ thiếu chuẩn mực gây ảnh hưởng đến uy tín danh dự của lực lượng công an.
Và gây bức xúc trong quần chúng nhân dân, đồng thời ảnh hưởng xấu đến công tác phòng chống dịch bệnh của chính quyền địa phương.
Toàn khai nhận làm nghề lái xe thuê, Toàn đã đặt mua trang phục công an trên mạng với giá là 1 triệu đồng.
Và khi mặc trang phục này, Toàn đã tự do đi lại qua các chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh mà không bị kiểm tra hoặc là hỏi giấy tờ.
Ngoài ra, Toàn còn sử dụng hình ảnh trang phục công an làm hình đại diện trên tài khoản Facebook của mình.
Nhằm tạo sự tin tưởng đối với các nhà hảo tâm và dễ dàng xin tài trợ lương thực, thực phẩm.
Hiện nay vụ việc đang được công an thành phố Thủ Đức khẩn trương làm rõ và xử.
Lý nghiêm. Tổ công tác đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Tổ 21 Công an tỉnh Cà Mau nhận được thông tin từ người dân cung cấp tại khu nhà trọ cho thuê của một người dân.
Thuộc khu vực khóm 7, phường 7, thành phố Cà Mau.
Có một số đối tượng nam nữ đang tụ tập ăn nhậu và đánh nhau gây mất an ninh trật tự trong thời điểm thực hiện giãn cách xã hội.
Tổ công tác đã nhanh chóng đến hiện trường kịp thời phát hiện và ngăn chặn Nguyễn Thị Liền.
Và Nguyễn Văn Xuyên đang đánh nhau ở phía ngoài.
Còn bên trong phòng trọ thì có ba thanh niên đang ngồi nhậu gồm Nguyễn Văn Sang, Phạm Gia Huy và Lý Trung Hải.
Kiểm tra phòng trọ, lực lượng thu giữ thêm một dao và hai xe mô tô.
Qua làm việc, trong lúc các đối tượng đang nhậu thì giữa Liền và Xuyên xảy ra mâu thuẫn nên dẫn đến đánh nhau.
Test nhanh, Lý Trung Hải dương tính với chất ma túy.
Các đối tượng hiện đã được bàn giao về công an phường để tiếp tục điều tra xử lý.
Tại Hà Nội, mặc dù thành phố đang siết chặt các biện pháp kiểm soát để thực hiện tốt việc giãn cách xã hội nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Thế nhưng mới đây thì một nhóm đối tượng gồm 19 thanh niên đã mang theo nhiều hung khí để gây chiến tại khu vực sân vận động Mỹ Đình, Hà Nội.
Và rất may, vụ việc đã được lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội kịp thời ngăn chặn.
Nguyên nhân khiến nhóm thanh niên này sẵn sàng hỗn chiến giữa mùa dịch chỉ đơn giản là vì một đối tượng trong nhóm bị.
Nhìn đều khi đang bốc đầu xe ngoài đường.
Trong lúc Hà Nội đang giãn cách, không tìm được chỗ chuẩn bị vũ khí, nhà lại sẵn có máy hàn.
Nam đã nhận hàn tuyếp sắt và 10 con dao phóng lợn cho đồng bọn đi đánh nhau. Hôm ấy các bạn ý nhờ cháu.

Không chỉ gây rối trật tự công cộng, vi phạm quy định giãn cách xã hội giữa thời điểm dịch bệnh.
Nhóm đối tượng này còn ngang nhiên trêu chọc, khiêu khích các chốt kiểm soát dịch bệnh trên những đoạn đường mà nhóm này di chuyển qua. Thì các đối tượng là thường thường là chạy.

Đối tượng với tội danh gây rối trật tự công cộng. Làn sóng dịch bệnh COVID-19 lần thứ tư đang diễn biến phức tạp, nhiều địa phương phải thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 và 16 của chính phủ.
Trong khi người dân cả nước đang đồng lòng cùng cấp ủy chính quyền các cấp chống dịch.
Thì có không ít những tin tức thất thiệt, bịa đặt, giả mạo được tung ra, gây hoang mang, bức xúc dư luận.
Mặc dù nhiều trường hợp đã bị cơ quan chức năng xử lý hành chính, thậm chí là xử lý hình sự.
Song virus tin giả và biến chủng của nó vẫn xuất hiện, lan truyền một cách nhanh chóng.
Từ sáng ngày 12 tháng 8 năm 2021.
Trên mạng xã hội lan truyền thông tin có nội dung.
Bí thư thành phố chỉ đạo sẽ không cho người dân di chuyển trong 7 ngày.
Rất nhiều người lo lắng hoang mang trước thông tin này.
Thế nhưng, Sở Thông tin và Truyền thông tp Hà Nội.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm đều khẳng định đây là tin giả mạo, sai sự thật.
Hiện các cơ quan chức năng đang tập trung phối hợp, khẩn trương xác minh.
Và xử lý đối tượng tung tin giả mạo trên theo đúng quy định của pháp luật.
Tình hình dịch bệnh ngày càng diễn biến phức tạp.
Thì trên không gian mạng, thông tin sai lệch, xuyên tạc, xấu độc ngày càng gia tăng.
Cả về mức độ và xu hướng.
Tin giả đang ngày càng trở nên khó lường và tinh vi hơn.
Không chỉ là những thông tin xuyên tạc có tính chất tiêu cực về diễn biến dịch bệnh.
Về tình hình cách ly, phong tỏa, tin giả về vaccine.
Mà còn là những thông tin thổi phồng, lợi dụng lòng tin.
Sự thương cảm của người dân để trục lợi, vận động từ thiện.
Vụ việc bác sĩ Khoa là một ví dụ điển hình.
Nhiều đối tượng đã giả mạo.
Văn bản hoặc là xuyên tạc các cái chỉ đạo, chính sách, quy định về phòng chống dịch bệnh.
Cũng như là chính sách hỗ trợ người gặp khó khăn.
Từ đó bình luận thiếu căn cứ, quy kết cho thể chế chính trị.
Bản chất chế độ, bôi nhọ các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước cũng như là chính quyền.
Nhóm tin giả về các trường hợp cần hỗ trợ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Những đối tượng xấu đã dàn dựng lên thông tin về những trường hợp cần hỗ trợ.
Giả mạo trang của các cơ quan báo chí.
Truyền thông, người nổi tiếng, từ đó kêu gọi ủng hộ và đã chiếm đoạt.
Chủ động triển khai từ xa, từ sớm các biện pháp phòng ngừa đấu tranh.
Lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã phát hiện, chỉ đạo, hướng dẫn, trao đổi công an các địa phương.
Đấu tranh xử lý theo quy định pháp luật và răn đe gần 100 đối tượng đăng tải.
Phát tán thông tin xấu độc, sai sự thật liên quan đến dịch bệnh.
Không để tin giả phá hoại nỗ lực phòng chống dịch bệnh của cả hệ thống chính trị.
Chúng tôi đã tăng cường lực lượng, tổ chức giám sát thường trực 24/7.
Và đưa vào áp dụng nhiều giải pháp, sáng kiến công nghệ để giám sát thông tin trên không gian mạng.
Từ đó phân loại, xác minh, xử lý.
Chúng tôi đã phân tích, đã kịp thời tham mưu với lãnh đạo bộ, lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Cũng như là Bộ Chỉ huy Tiền phương của Bộ Công an tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Các giải pháp ổn định tình hình trên không gian mạng.
Pháp luật quy định rất cụ thể về.
Hình thức xử lý đối với các hành vi tung tin giả, sai sự thật.
Tùy theo tính chất, mức độ, hậu quả gây ra, có thể bị xử lý hành chính hoặc xử lý hình sự.
Một bộ phận không ít người dùng mạng xã hội vội tin vào thông tin sai lệch mà chia sẻ.
Thì cũng đã góp phần phát tán tin giả, tiếp tay cho tin giả lan truyền.
Vấn đề rất quan trọng và cần thiết hiện nay đó là mỗi người chúng ta phải luôn luôn tỉnh táo, cảnh giác.
Và chúng ta khi thấy.
Những thông tin, chia sẻ những thông tin liên quan đến các vấn đề nóng, vấn đề thời sự.
Vấn đề đang được nhiều người quan tâm, những cái tin mà chúng ta còn cảm giác nghi ngờ thì chúng ta chưa vội chia sẻ.
Phát tán ngay mà chúng ta cần phải kiểm chứng để xem độ xác thực của thông tin.
Cùng với 5K trong phòng chống COVID-19, người dùng mạng xã hội nên thực hiện nghiêm 5K trong phòng chống tin giả.
Không tin ngay, không vội bấm thích, không cổ suý, bình luận.
Không kích động, không chia sẻ.
Và hơn hết, ý thức, trách nhiệm, sự tỉnh táo của mỗi người sẽ là vaccine hữu hiệu nhất trong phòng chống biến chủng virus tin giả lúc này.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu thành phố Thủ Đức và Ủy ban nhân dân các quận huyện khẩn trương xây dựng phương án hoạt động trở lại.
Trong điều kiện an toàn đối với các chợ truyền thống trên địa bàn và các điểm bán lương thực thực phẩm thiết yếu.
Nếu chợ tạm ngưng hoạt động.
Các quận huyện phải tổ chức các điểm bán lương thực thực phẩm thiết yếu, các mặt hàng tươi sống tại các điểm lân cận.
Bên cạnh đó, thành phố yêu cầu các địa phương ưu tiên chú trọng các nhiệm vụ, giải pháp phòng chống dịch COVID-19.
Nhằm đảm bảo việc cung ứng hàng hóa cho người dân được nhanh chóng, kịp thời và an toàn.
Đối với điểm bán hiện đang hoạt động, địa phương lấy mẫu xét nghiệm nhanh, ngẫu nhiên đối với tiểu thương.
Người mua hàng tại chợ, điểm bán, thực hiện phun xịt khử khuẩn định kỳ.
Hiện nhiều điểm chợ vẫn còn gặp khó khăn để mở bán trở lại do dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Do đó, nhiều quận huyện sẽ mở lại chợ với quy mô nhỏ từ 10 đến 20 gian hàng kinh doanh mặt hàng thực phẩm tươi sống.
Để hỗ trợ nguồn cung thực phẩm cho người dân, nhiều quận huyện cho biết sẽ tăng mạnh giải pháp bán hàng lưu động.
Hàng online, bán hàng theo nhóm.
Trong tình hình thành phố vẫn thiếu nhiều điểm bán, việc mở lại chợ truyền thống được xem là giải pháp phù hợp.
Để người dân dễ dàng mua thực phẩm.
Dịch Covid-19 bùng phát, xuất hiện nhiều các ca F0 tại các chợ đầu mối, chợ truyền thống hay là siêu thị.
Khiến không ít nơi cung ứng hàng hóa thiết yếu tại thủ đô phải tạm dừng hoạt động.
Nhằm ứng phó trong tình hình mới, phục vụ nhu cầu về lương thực thực phẩm cung cấp cho người dân trên địa bàn.
Thành phố Hà Nội đồng loạt triển khai mô hình với hàng loạt điểm bán hàng lưu động.
Những ngày giãn cách.
Thay vì việc phải đi đến chợ.
Ở phường bên cạnh để mua thực phẩm.
Thì nay, ngay trên phố gần nhà bà Lê Thị Huyền Nga.
Phường Hàng Gai, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội là điểm bán hàng lưu động.
Ở đây cung ứng các loại thịt, rau củ quả, đồ khô cùng nhiều loại hàng hóa khác.
Khoảng 100 loại thực phẩm được lập danh mục liệt kê.
Giúp bà Nga thuận tiện trong việc lựa chọn mua sắm.
Cái mô hình này rất là tốt và rất tiện lợi cho người dân.
Thứ nhất là không phải ra chợ đông đúc mà đầy đủ và thực.

Công tác phòng chống dịch được giám sát chặt chẽ.
Cách sắp xếp điểm chờ được bố trí hợp lý, đảm bảo khoảng cách giữa những người mua.
Mở bán từ 7 đến 11 giờ.
Khu bán hàng này đã đáp ứng phục vụ cho vài trăm lượt hộ dân qua điểm giao dịch. Tại cái điểm.
Bán hàng di động này đi vào các cháu khử khuẩn.
Xong đấy mọi người xếp hàng mua bán rất là trật tự.
Một tuần phường cho đi 2 lần, 3 ngày đi chợ một lần.
Hôm nay tôi đi chợ là tôi mua được rất là đầy đủ các thứ.
Thì các cháu nó phục vụ rất là tốt, tươi, ngon và giá cả rất là hợp lý.
Mô hình này thì cũng nên nhân rộng ra thì để tất cả mọi người dân.
Đang trong cái thời kỳ mà dịch bệnh thế này thì thuận lợi cho cái sinh hoạt.
Cũng như là.
Tiêu dùng của các gia đình.
Ứng phó với tình hình mới, quận Hoàn Kiếm bao gồm 18 phường.
Thành lập tổ cung ứng nhu yếu phẩm thiết yếu.
Nguồn cung hàng hóa sẽ được các tổ này phối hợp với các doanh nghiệp.
Nằm trên địa bàn đủ điều kiện, đảm bảo chất lượng.
Niêm yết giá sẵn sàng phục vụ người dân.
Số lượng các điểm bán lưu động sẽ được phân chia theo múi giờ.
Và mở luân phiên theo từng tổ dân phố.
Phường Hàng Gai cũng đã triển khai ngay các cái biện pháp.
Và lên các phương án về các cung cấp các nhu yếu phẩm cho nhân dân trên địa bàn phường.
Qua cái ngày đầu tiên thực hiện thì cũng có một số những điểm nữa cần phải khắc phục.
Hầu hết người dân đi mua hàng là các bà, các mẹ và cũng đều lớn tuổi.
Và mắt cũng không còn tinh tường nữa.
Vì vậy tôi đã có tổ chức triển khai rút kinh nghiệm ngay.
Và có triển khai các phương án khác, dán nhiều những cái menu thực đơn hơn.
Và để cho mỗi một người dân đảm bảo có một riêng một thực.
Đồng loạt nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng đã kích hoạt cả nghìn điểm bán hàng lưu động trong thời gian.
Nhà cách ly với nhà, tổ dân phố cách ly với tổ dân phố, phường cách ly với phường.
Những điểm bán hàng như thế này sẽ được tiếp cận đến từng ngõ nhỏ, phố nhỏ.
Phục vụ người dân có nhu cầu mua sắm.
Điều này giúp họ không còn lo ngại việc khan hiếm hàng hóa.
Khó khăn đi lại mua bán hay tăng giá vô tội vạ. Trước tình hình.
điều này giúp họ không còn lo ngại việc khăn hiếm hàng hóa

Nhân nhiễm và nghi mắc covid 19 trên địa bàn thành phố.
Và các hộ dân thuộc đối tượng hộ nghèo, hộ cận nghèo ở mức sinh hoạt một.
Tối đa là 68.690 đồng một hộ dân, áp dụng đối với 10 mét khối một hộ dân.
Theo giá nước sạch mức sinh hoạt một.
Thành phố cũng đề nghị Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua việc hỗ trợ giảm 15%
Trên tổng hóa đơn tiền nước sinh hoạt phải trả của các hộ dân ngoài các đối tượng nói trên.
Thời gian thực hiện việc giảm giá nước sạch, nước sinh hoạt theo đề xuất.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố áp dụng 4 tháng cuối năm 2021.
Tổng kinh phí dự kiến khoảng 165 tỷ đồng lấy từ nguồn ngân sách thành phố.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố, việc thực hiện hỗ trợ sẽ thông qua các đơn vị cấp nước.
Giảm giá trên hóa đơn tiền nước cho người dân thuộc phạm vi cấp nước của từng đơn vị.
Chuyển sang một số tin tức khác.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, lợi dụng giãn cách xã hội.
Nhiều ứng dụng website giật đơn hàng ảo không rõ nguồn gốc đã lôi kéo hàng nghìn người tham gia.
Trước những rủi ro và dấu hiệu lừa đảo, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an.
Đã phát đi những cảnh báo người dân thận trọng khi tham gia vào những mô hình này.
Điển hình như Shopping Mall, website webshopping.cc và shop555.cc, v v.
Đang được giới thiệu như thương mại điện tử đến từ nước ngoài.
để tham gia người dân có thể tham gia vào những mô hình này
Người chơi phải nộp tiền thật để mua các gói hàng trên web có giá trị từ 300.000 đồng đến 300 triệu đồng.
Nếu mỗi ngày giật được 60 đơn hàng, người tham gia sẽ được hưởng lãi từ 4 đến 5% một ngày.
Sau một tháng, tài khoản sẽ được nhân đôi.
Để mở rộng hệ thống, những mô hình này đã đưa ra các loại hoa hồng môi giới theo mô hình kim tự tháp.
Khi giới thiệu được người mới tham gia, theo tỷ lệ F hưởng 16% trên tổng giá trị đơn hàng F1 nhận được.
Tương tự, F1 nhận được 8% hoa hồng F2.
Tuy nhiên, theo công an, đây chỉ là những chiêu trò huy động tiền trái phép có dấu hiệu vi phạm pháp luật Việt Nam.
Các web này được các đối tượng ẩn danh tổ chức hoạt động, không có đăng ký kinh doanh và trụ sở tại Việt Nam.
Bản chất của những mô hình này là không có hoạt động sản xuất tạo ra sản phẩm và dịch vụ có giá trị sử dụng.
Mà hoạt động theo mô hình đa cấp, lấy tiền của người tham gia sau trả lãi suất và hoa hồng cho người tham gia trước.
Cũng theo các chuyên gia, những mô hình dạng này khi đã huy động được số tiền lớn, các đối tượng sẽ ngừng chi trả lãi cho người tham gia.
Đồng thời đánh sập hệ thống và bỏ trốn cùng số tiền đã huy động được.
Trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra phòng chống dịch COVID-19, ngăn chặn xuất nhập cảnh trái phép và chống buôn lậu trên biển.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Kiên Giang đã phát hiện và bắt giữ tàu vận chuyển thuốc lá lậu với số lượng lớn trên vùng biển Kiên Giang.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang đã chỉ đạo biên đội tàu đơn vị phối hợp với tàu kiểm ngư 6.
Và các đơn vị liên quan truy bắt phương tiện.
Cùng với các biện pháp nghiệp vụ, đến 23 h 30 phút khi tàu lạ vừa vào vùng biển huyện Kiên Lương thì bị tổ mật phục của đồn biên phòng cửa khẩu cảng Hòn Trông.
Bộ đội biên phòng Kiên Giang chặn lại.
Lợi dụng đêm tối, một đối tượng đã nhảy xuống biển tẩu thoát.
Tổ công tác đã khống chế bắt giữ được một đối tượng, thu giữ nhiều bao tải cùng một vỏ có gắn máy trong.
Qua đấu tranh, đối tượng khai tên Lê Hoài Phương, ngụ phường Đông Hồ, thành phố Hà Tiên, Kiên Giang.
Qua kiểm tra, tăng vật thu giữ là 26.490 bao thuốc lá ngoại các loại.
Đối tượng khai số hàng trên là trở thuê cho đối tượng trốn thoát, nhưng không biết họ tên, địa chỉ nơi ở.
Hiện đơn vị đang lập hồ sơ bàn giao cơ quan chức năng xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong lúc tuần tra trên tuyến sông Tiền thuộc địa phận xã Phú Phụng, huyện Chợ Lách.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bến Tre đã bắt quả tang một tàu hút cát trái phép.
Tại thời điểm bị phát hiện, tàu sắt biển kiểm soát TG 14137 tải trọng gần 200 tấn do Lê Minh Nguyên.
Ngụ tỉnh Tiền Giang điều khiển đã bơm hút trộm khối lượng cát trên 124 mét khối.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản tạm giữ phương tiện để xử lý.
Theo quy định, đồng thời buộc bơm toàn bộ số cát trên lại dòng sông.
Thưa quý vị, bất chấp dịch bệnh COVID-19 ảnh hưởng đến khâu tiêu thụ, giá cả bấp bênh.
Nhưng nông dân đảo Lý Sơn, Quảng Ngãi vẫn quyết tâm bắt tay vào sản xuất vụ hành mùa hè thu.
Vụ hành lớn nhất trong năm ở thủ phủ hành tỏi.
Sau hơn 4 tháng tạm dừng canh tác vì hạn, thì 4 sào đất trồng hành tỏi.
Của ông Lê Túc đang được gia đình cải tạo để chuẩn bị xuống giống vụ hành tím vào đầu tháng 7 âm lịch.
Đang là thời điểm dịch bệnh phức tạp, giá hành bấp bênh và khó tiêu thụ.
Nhưng gia đình ông Túc vẫn bất chấp rủi ro, quyết định sản xuất vụ hành mùa hè thu toàn bộ diện tích đất của gia đình. Dịch này thì không biết là nhân dân làm của nhà quê.
Sau nhiều tháng nghỉ ngơi vì hạn.
Trên các cánh đồng trên đảo, nông dân tất bật cải tạo lại khoảng hơn 2 phần 3 diện tích đất.
Trong tổng số 325 ha đất nông nghiệp để kịp thời xuống giống vụ hành.
Dù phải đối mặt với nhiều rủi ro vì dịch bệnh, nhưng nông dân đất đảo rất kỳ vọng vụ hành này sẽ có nguồn thu.
Để trang trải chi phí sinh hoạt và đầu tư vụ tỏi vào cuối năm nay.
Bởi lẽ, ngoài vụ tỏi đông xuân thì vụ hành mùa hè thu được xem là mùa vàng.
Nếu trúng mùa được giá, mỗi sào nông dân lãi hơn 10 triệu đồng.
Ngược lại, sẽ thua lỗ nặng. Trồng vụ hoa này mình cũng nhờ cho nó có giá để mình trang trí trong mùa tỏi táo bữa mình chi tiêu Tết. Thế mà không.
Gió nữa thì Lý Sơn chắc cũng khó khăn. Dự kiến, vụ hành mùa hè thu, nông dân Lý Sơn sản xuất hơn 200 ha diện tích.
Với chi phí đầu tư trên 40 tỷ đồng, chưa tính công lao động.
Trúng mùa, sản lượng sẽ đạt trên 2.000 tấn hành củ.
Thế nhưng, vụ hành này được dự báo đứng trước nguy cơ khó tiêu thụ và giá thấp.
Một mặt vì nguồn cung nhiều, mặt khác vì ảnh hưởng của Covid-19.
Đặc biệt, hành vụ mùa này rơi vào mùa mưa.
Nên sau khi thu hoạch khó bảo quản tích trữ được lâu dài. Thì chúng tôi cũng đã giao cho phòng kinh tế và trung tâm dịch vụ nông nghiệp.
Và để cho người dân trên cơ sở đó họ cũng tính toán cho nó cụ thể.
Cái đầu vào và đầu ra, và nhất là trong cái khâu tiêu thụ.
Không rất khó và cái chi phí của cái sản xuất nó cũng rất cao. Cảnh báo trước.
Để cho họ có tự người ta điều chỉnh.
Kéo dài trong 2 tháng canh tác, chi phí đầu tư cao và đối mặt với nỗi lo về giá và khâu tiêu thụ.
Nhưng vụ hành mùa hè thu này chỉ có gần 1/3 diện tích đất không canh tác.
Điều này cho thấy nông dân thủ phủ hành tỏi Lý Sơn vẫn quyết tâm, kỳ vọng.
Cây hành tím sẽ đem lại cho họ nguồn thu nhập khá để trang trải cuộc sống trong bối cảnh khó khăn.